Tất cả các em cùng sinh năm 2010 và là học sinh trường trung học cơ sở xã Thiệu Duy. Cũng trong buổi chiều ngày 5 tháng 4, đám tang của các nạn nhân được người thân tổ chức. Trong số 5 em học sinh thì có 4 em ở cùng thôn Sử Nhân, một em ở thôn Phú Điền thuộc xã Thiệu Duy.
Chưa có bao giờ người dân nơi đây lại chứng kiến cảnh tượng tang tóc đến như vậy.
Người thân các nữ sinh thất thần, ngất lên ngất xuống, gào khóc gọi tên con cháu mình, khiến những người chứng kiến không cầm được nước mắt.
Trong căn nhà nhỏ cấp 4 đơn sơ, bà Lê Thị Hùng 58 tuổi, bà ngoại em Lê Bảo Tê liên tục khóc gọi cháu gái.
Không rời mắt khỏi tấm hình.
T lúc nhỏ, đôi tay bà run run, cố gắng vuốt nhẹ mái tóc đen huyền của cháu qua lớp kính mỏng.
Hàng nước mắt trong khoài sâu cứ thế tuôn chảy qua gò má hao gầy.
Ngồi bất thần bên hiên nhà, chị Lê Thị Thái 30 tuổi, mẹ của Tê nấc nghẹn gọi tên con.
Tê ơi, con đâu rồi? Sao con lại bỏ bố mẹ mà đi hả con ơi? Sao con lại đi theo em trai rồi con ơi?
Theo như lời kể của hàng xóm, khoảng 5 năm trước, chị Thái từng sinh một bé trai, nhưng vừa lọt lòng không lâu thì bé mất.
Nỗi đau đó để lại một khoảng trống vô cùng lớn cho người mẹ trẻ.
Và giờ đây, nó tiếp tục bị khoét sâu bởi sự ra đi đột ngột của T.
Ngày mất con, bố của T không thể về nhìn mặt vì còn đang bận bịu đi làm ở nước ngoài để lo cho gia đình.
Bà Lê Thị Thự, 85 tuổi, sống đối diện nhà T cho biết, gia đình T thuộc diện khó khăn của xã.
Năm qua vừa thoát cận nghèo không lâu thì dịch bệnh ập đến khiến bố Tê thất nghiệp.
Lo cái ăn cái mặc bên xứ người đã khổ.
Anh cố gắng làm việc dành dụm gửi về cho gia đình.
Để lo cho con ăn học.
Ngôi nhà cấp 4 cũ nát, chống hua hoác mà mẹ con Tê đang ở là của ông bà ngoại cho.
Chứ từ khi kết hôn, anh chị ấy chưa có gì.
Bà Thự chia sẻ.
Cách đó không xa, tại thôn Phú Điền, bà Nguyễn Thị Hương, bà ngoại của em Mai Thanh Hát đau buồn kể lại.
Ăn cơm trưa xong, Hát xin phép ông bà buổi chiều đi chơi với nhóm bạn cùng trường.
Đến tận tối không thấy Hát về nhà.
Tôi chạy ra cổng thì nghe hàng xóm báo là cháu bị chết đuối.
Thương cho cháu tôi còn non dại quá.
Được biết, cũng trong ngày 5 tháng 4, sau khi nhận được tin, lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa cùng chính quyền huyện Thiệu Hóa đã xuống thăm hỏi, động viên gia đình các nạn nhân.
Đồng thời, phía Công an tỉnh Thanh Hóa cũng đang phối hợp với các đơn vị liên quan để làm rõ nguyên nhân vụ việc đau lòng này.
Tang thương cảnh một chiếc xe tang quay vòng đưa nam nữ sinh ra nghĩa trang.
Mấy làng chỉ có một xe tang.
Cứ đưa một cháu ra nghĩa trang, lại quay về chuẩn bị đưa cháu khác.
Chưa bao giờ làng tôi chứng kiến cảnh đau thương đến vậy.
Chỉ trong một ngày, năm cháu ra đi mãi mãi.
Chiều ngày 5 tháng 4, chính quyền địa phương cùng gia đình, bạn bè, thầy cô đã tổ chức an táng cho các em học sinh.
Dọc con đường từ làng ra nghĩa trang Bái Đuổn, từng dòng người lặng lẽ bên làn khói hương nghi ngút.
Những tiếng khóc ai oán phủ cánh đồng làng.
Anh Lê Văn Nam, người dân làng Sử Nhân 2 chia sẻ.
Chưa bao giờ làng tôi mất mát lớn đến như vậy.
Mấy làng chỉ có một chiếc xe tang.
Từ sáng sớm đến giờ, cứ đưa được cháu này đi chôn xong.
Thì lại quay về dọn dẹp để chuẩn bị cho cháu khác.
Từ đêm qua đến giờ, cả làng gần như không ngủ.
Theo anh Nam, trong số 5 học sinh tử nạn có hai cháu Lê Thị Bích Phở và Lê Thị Thái Thờ, thôn Sử Nhân 2 là chị em họ.
Bố của cháu Phờ và bố của cháu Thờ là hai anh em ruột.
Nhìn các cháu đang tuổi ăn tuổi lớn đã gặp nạn như vậy, chúng tôi đau lắm.
Giữa làn khói hương nghi ngút, ngồi thẫn thờ bên mộ con gái.
Chị Lê Thị Ngân sinh năm 1989, mẹ của nạn nhân Lê Thị Thái Thờ khóc thảm thiết.
Thờ ơi, về với mẹ đi con, sao con nỡ bỏ mẹ mà đi như vậy?
Những tiếng khóc ai oán cứ thế vang lên, rồi chị Ngân ngất lịm giữa nghĩa trang lạnh lẽo.
Ngồi kế bên, anh Lê Văn Xuân, sinh năm 1988, bố của nạn nhân Thờ, bần thần nhìn di ảnh con gái.
Đôi mắt đỏ hoe nấc nghẹn trong đau đớn.
Cháu Thờ là con gái đầu của anh Xuân và chị Ngân, sau Thờ còn em gái nhỏ 6 tuổi.
Vì gia đình khó khăn, anh Xuân đi làm thuê ở Hà Nội, còn chị Ngân ở nhà làm công ty.
Anh Xuân nghẹn giọng.
Khi nghe tin con đi chơi cả buổi nhưng chưa thấy về nhà, tôi vội vàng bắt xe về ngay.
Khi đến nơi thì mọi người đang tìm kiếm cháu.
Lúc đó tôi chỉ hy vọng con vẫn còn sống, nhưng không ngờ cháu đã.
Tôi không còn kịp nhìn mặt con lần cuối.
Rời nghĩa trang Bái Đuổn, chúng tôi tới gia đình nạn nhân Lê Thị Bích Phở.
Nạn nhân cuối cùng được tìm thấy vào trưa ngày 5 tháng 4, khi gia đình vừa hoàn tất thủ tục an táng cho Phở trở về.
Trong căn nhà nằm ven bờ đê sông Chu, chị Lê Thị Loan sinh năm 1983.
Mẹ của Phờ liên hồi đấm vào lồng ngực, gào khóc gọi tên con gái.
Chị Lê Thị Loan, mẹ nữ sinh Lê Thị Bích Phờ gào thét gọi tên con trong vô vọng.
Chốc chốc người thân phải dìu đỡ chị.
Con ơi, về với mẹ đi, mẹ đợi con từ hôm qua đến nay, con ơi là con.
Bà Hương, bác gái của nữ sinh tên Lê Thái Thờ khóc thảm thiết.
Các ông các bà ơi, sao cháu tôi lại phải chịu khổ như thế?
Cùng một lúc mất đi hai cháu, anh Lê Anh Vui sinh năm 1983.
Chú ruột của Phờ và bác ruột của Thờ xót xa kể.
Các cháu bảo đi học thêm, nhưng chiều không thấy về.
Nên tôi cùng mọi người đi tìm rồi thông báo lên loa ở làng.
Đến tối ngày 4 tháng 4, nghe có một người gọi bảo thấy xe của các cháu.
Đang để bên đập tràn ở sông Mậu Khê.
Cũng theo anh Vui, sau khi biết cháu gặp nạn.
Cả làng cùng lực lượng chức năng và chính quyền địa phương đã thức xuyên đêm tìm kiếm.
Với hy vọng cháu vẫn còn sống.
Thế nhưng đến sáng ngày 5 tháng.
Thi thể hai cháu gái của anh đã được tìm thấy cách đập tràn khoảng 500 mét.
Ngồi trước hiên nhà.
anh lê văn mừng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Bố nữ sinh Phở nghẹn ngào.
Phở là con gái út.
Mấy hôm trước hai anh em nó còn vừa gọi điện tâm sự với bố.
Tôi đi làm ở Hà Nội, công việc bận nên chưa về thăm gia đình.
Định mấy hôm nữa thu xếp rồi về chơi với vợ con.
Nhưng chưa kịp về thì đã ra nông nỗi này rồi.
Tôi còn không kịp nhìn mặt con lần cuối nữa.
Sau khi sự việc xảy ra.
Lãnh đạo tỉnh Thanh Hóa, chính quyền địa phương.
Cùng các cấp ngành chức năng đã đến thăm hỏi động viên gia đình những nạn nhân.
Ông Ngô Xuân Dũng, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Thiệu Hóa chia sẻ.
Đây là sự việc đau lòng.
Ngay sau khi nắm bắt thông tin.
Phòng đã chỉ đạo một số cán bộ giáo viên vào gia đình các nạn nhân để động viên thăm hỏi.
Một số cán bộ giáo viên khác ra hiện trường để hỗ trợ công tác tìm kiếm cứu nạn.
Thời gian tới, phòng sẽ chỉ đạo tất cả các đơn vị trên địa bàn.
Cần thực hiện an toàn trường học, đặc biệt là việc phòng chống đuối nước.
Vâng thưa quý vị.
Chứng kiến cảnh tang thương người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh bao trùm khắp làng quê Thiệu Duy.
Khiến mọi người không ai cầm được nước mắt.
Những tiếng khóc như xé ruột, tiếng gọi mẹ, bà tìm cháu văng vẳng, ai oán.
Bố chỉ biết nhìn mặt con lần cuối qua điện thoại.
Nỗi đau quá lớn bao trùm quanh thôn xóm.
Khi cùng một lúc chứng kiến cảnh năm em học sinh đuối nước thương tâm.
Mong các em yên nghỉ và mỗi người hãy coi đây là một bài học.
Hãy dạy con từ những điều nhỏ nhất để bảo vệ bản thân, tự vệ.